Năm 2018 còn đặc biệt ghi dấu một con số đầy ấn tượng, con số 7,08%. Đây là mức tăng trưởng ngoạn mục nhất trong 10 năm qua.
Và để đạt được con số này, đó là nhờ có sự nỗ lực của cả đất nước, khi mà trong năm qua chúng ta đã đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Các chuyên gia còn nhận định chính tinh thần hành động của chính phủ, các bộ ngành và sự nỗ lực của cả cộng đồng doanh nghiệp đã tạo nên thành công ấn tượng này.
Đây cũng là động lực tạo đà để nền kinh tế phát triển trong năm 2019 và các năm tiếp theo. Trước hết thì tôi cũng xin thông tin các đồng chí một cái tin vui mà ai cũng biết, đó là năm nay chúng ta đạt cái chỉ tiêu tăng trưởng GDP.
Sự hứng khởi của các thành viên chính phủ trong phiên họp thường kỳ cuối cùng của năm không chỉ đến từ mức tăng trưởng cao kỷ lục hay việc hoàn thành tất cả 12 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Đó còn là cách để đạt được tăng trưởng đã không còn phụ thuộc vào tăng chi tiêu ngân sách, trong khi tăng tín dụng chỉ khoảng 15%.
Đóng góp vào thành công này không thể không kể tới sự lãnh đạo sâu sắc, quyết liệt của Đảng.
Nỗ lực của chính phủ.
Trong kiểm soát lạm phát dưới 4%, giảm gánh nặng nợ công, thị trường tài chính ổn định, bội chi ngân sách dưới ngưỡng mục tiêu, đầu tư toàn xã hội chuyển dịch tích cực.
Đầu tư của khu vực kinh tế tư nhân nó đã tăng nhanh, tăng nhanh hơn cả cái đầu tư của khu vực đầu tư nước ngoài.
Và đầu tư của doanh nghiệp nhà nước và khu vực nhà nước giảm xuống.
Tuy nhiên tổng đầu tư xã hội nó vẫn ở cái mức là 34 và 33 đến 34%. Như vậy chúng ta đã ở mức độ nào đó.
Năm qua, vai trò kiến tạo của chính phủ được phản ánh qua con số kỷ lục gần 132.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Tiến trình hoàn thiện thể chế và môi trường kinh doanh thuận lợi đã bước đầu đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp.
Vì chính cải cách thể chế, cải cách hành chính tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp thì chính là cởi trói cho doanh nghiệp.
Giải phóng cái năng lượng cho doanh nghiệp và nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp thì là cái biện pháp tốt nhất và bền vững nhất để chúng ta có thể vượt qua thách thức, tận dụng được cơ hội và cạnh tranh thắng lợi trong hội nhập.
Những động lực tăng trưởng mới đang hình thành.
Tuy nhiên, nhìn vào triển vọng năm 2019, giới quan sát cho rằng kinh tế Việt Nam vẫn phải đối mặt với những thách thức từ yếu tố nội tại cũng như yếu tố khó đoán định của tình hình thế giới.
Là một nền kinh tế mở, Việt Nam cần duy trì chính sách tiền tệ có.
Ứng phó, tỷ giá linh hoạt và bội chi ngân sách thấp để nâng cao khả năng chống chịu những cú sốc có thể diễn ra.
Sự thận trọng cũng đã được thể hiện qua thông điệp của người đứng đầu chính phủ khi cho rằng thành công của năm qua không có nghĩa là được phép ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Chỉ tinh thần đột phá, dám nghĩ dám làm, phát huy nội lực, tận dụng thời cơ mới bảo đảm nền kinh tế Việt Nam tiếp tục phát triển nhanh, bền vững trong năm 2019.